Cục Cảnh sát Giao thông vừa có văn bản yêu cầu lực lượng chức năng các địa phương liên tục kiểm soát và xử lý các trường hợp vi phạm nồng độ cồn trên các tuyến giao thông trong các ngày Tết.
Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông đã yêu cầu các cán bộ thuộc lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương chịu trách nhiệm bảo đảm an toàn giao thông trên tuyến.
Không được chủ quan, nâng cao tinh thần trách nhiệm để làm tốt hơn nữa nhiệm vụ được giao, đặc biệt trong công tác xử lý vi phạm nồng độ cồn, ma túy và các loại tội phạm trên tuyến.
Cục Cảnh sát Giao thông cũng cam kết lực lượng cảnh sát giao thông sẽ kiên trì thực hiện tốt luật phòng chống tác hại của rượu bia và Nghị định 100, mang lại hiệu quả cho xã hội.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, tính đến ngày 21 tháng 1, sau 3 tuần luật phòng chống tác hại của rượu bia và Nghị định 100 của Chính phủ có hiệu lực.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã kiểm tra, phát hiện xử lý 11.064 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, phạt tiền hơn 40,5 tỷ đồng.
Tại nhiều địa phương, cảnh sát giao thông cũng đã xử lý nhiều trường hợp không chấp hành yêu cầu kiểm tra về nồng độ cồn.
Đến nay, đã có 9 địa phương đã xử phạt người điều khiển xe đạp, xe máy điện vi phạm nồng độ cồn.